Trong không khí chào mừng kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa và Thể thao tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề.
Năm vang mãi hỏa khí cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ và trục đường Đồng Khởi, quận 1. Triển lãm ảnh tập hợp hơn 80 bức ảnh.
Và tư liệu quý khái quát lịch sử đấu tranh cách mạng nhân dân ta từ Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập đến nay.
Cùng với diễn biến cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền vào tháng 8 năm 1945 và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Triển lãm cũng nêu bật những thành tựu tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh trong 40 năm qua, góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ.
Xây dựng, đổi mới và phát triển đất nước.
Nằm trong chuỗi triển lãm ảnh chào mừng Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh năm nay.
Tại góc đường Đồng Khởi Nguyễn Du đến ngã tư Lê Thánh Tôn, quận 1.
Ban tổ chức cũng trưng bày nhiều bức ảnh giới thiệu về chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh phát triển đô thị hiện đại bền vững.
Và Thành phố Hồ Chí Minh nhân ái nghĩa tình. Triển lãm được tổ chức từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 1 tháng 9.